Chấp thuận việc đăng ký công ty đại chúng. Hồ sơ đăng ký này được vụ giám sát công ty đại chúng thẩm định. Quá trình thẩm định, vụ giám sát công ty đại chúng phát hiện báo cáo kiểm toán không đúng quy định của pháp luật vì bằng chứng kiểm toán chưa đủ căn cứ để đưa ra ý kiến chấp thuận toàn phần. Ngày 29 tháng 4 năm 2016, ông Lê Công Điền ký văn bản đề nghị Faros giải trình làm rõ một số nội dung và cung cấp các tài liệu liên quan đến quá trình góp vốn, sử dụng vốn thu được từ các đợt tăng vốn. Ngày 5 tháng 5 năm 2016, Faros có giải trình phản hồi. 4 ngày sau, doanh nghiệp này tiếp tục bổ sung hồ sơ đăng ký công ty đại chúng, khẳng định Faros có vốn điều lệ thực góp đạt 4.300 tỷ đồng, cùng 114 cổ đông. Tuy nhiên, vụ giám sát công ty đại chúng vẫn nhận thấy báo
Và xác nhận kiểm toán còn nhiều mâu thuẫn. Vì vậy, Phó vụ trưởng và hai chuyên viên của vụ này đã tổ chức một cuộc họp với lãnh đạo Hội Kiểm toán viên hành nghề Việt Nam.
Và kết luận Hội Kiểm toán viên hành nghề Hà Nội, CPA Hà Nội, phải kiểm toán và phát hành lại báo cáo kiểm toán của Faros.
Theo cáo trạng, dù có kết luận như trên, thế nhưng CPA Hà Nội không chấp hành mà Lê Văn Tuấn là kiểm toán viên.
Cùng Nguyễn Ngọc Tình, tổng giám đốc vẫn ký, ban hành ba báo cáo kiểm toán.
Có nội dung chấp thuận toàn phần đối với các báo cáo tài chính, báo cáo vốn góp của chủ sở hữu Faros.
Sau khi có các báo cáo kiểm toán, Tổng Giám đốc đã ký văn bản gửi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đề nghị sớm có văn bản chấp thuận Faros là công ty đại chúng.
Ngày 30 tháng 6 năm 2016, ông Điền ký báo cáo kèm tờ trình gửi Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Về hồ sơ đăng ký công ty đại chúng của Faros và đề xuất phê duyệt chấp thuận công ty Faros là công ty đại chúng.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước Vũ Bằng hồi đáp đồng ý.
Ngày hôm sau, ông Điền ký công văn có nội dung Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chấp thuận hồ sơ đăng ký công ty đại chúng.
Ngày 4 tháng 7 năm 2016, Phó vụ trưởng vụ giám sát công ty đại chúng đề nghị đăng thông tin trên cổng thông tin điện tử.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước về nội dung chấp thuận hồ sơ đăng ký công ty đại chúng của Faros.
Tại cơ quan điều tra, ông Điền thừa nhận toàn bộ hành vi sai phạm.
Khai bản thân nhận thức được những sai phạm trong hồ sơ của Faros và các báo cáo kiểm toán.
Tuy nhiên, cáo trạng nêu, ông Điển khai do Faros là công ty lớn.
Ông Trịnh Văn Quyết có nhiều mối quan hệ với lãnh đạo các cấp.
Đồng sở hữu một công ty chuyên tư vấn pháp luật, khi thẩm định hồ sơ.
Ông Điền đã yêu cầu cung cấp thêm bằng chứng về việc góp vốn thế nhưng hai lần bị khiếu nại.
Vì cho rằng đã làm vượt thẩm quyền, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Do lo sợ ảnh hưởng đến công việc của bản thân nên Điển biết sai nhưng vẫn làm tờ trình báo cáo cho ông Vũ Bằng.
Để đề nghị chấp thuận công ty Faros là công ty đại chúng.
Đồng thời Điền đã ký ban hành công văn có nội dung nêu trên để nêu ý kiến, cáo trạng nêu rõ.
Hành vi của ông Điền đã tạo điều kiện cho Faros đủ điều kiện chấp thuận là công ty đại chúng.
Để được niêm yết chứng khoán tại Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Cáo trạng nêu, hành vi của các bị can khiến nhà đầu tư chứng khoán lầm tưởng cổ phiếu ROS có giá trị thật.
Từ đây, ông Quyết bán 391 triệu cổ phiếu cho hơn 30.400 nhà đầu tư, chiếm đoạt 3.620 tỷ đồng.
Hành vi của ông Quyết bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tội danh thao túng thị trường chứng khoán, theo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ông Quyết chỉ đạo em gái Huế mượn giấy tờ của 45 người khác, đứng tên 20 doanh nghiệp và mở 500 tài khoản chứng khoán.
Nhằm thu lợi từ các cổ phiếu đã niêm yết thuộc hệ sinh thái FLC. Riêng ông Quyết đứng tên 23 tài khoản.
Năm mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART liên tục được nhóm ông Quyết mua bán với khối lượng lớn.
Chi phối thị trường vào lúc mở cửa và đóng cửa phiên giao dịch.
Nhóm đặt lệnh mua bán rồi hủy nhằm tạo cung cầu giả. Hành vi này đã giúp ông Quyết thu lợi 723 tỷ đồng.
Cụ thể, trong 2 tháng giữa năm 2017, cổ phiếu AMD giúp ông Quyết thu lợi bất chính 39 tỷ đồng.
8 tháng cuối năm 2017, đầu 2018, ông thu lợi 3,4 tỷ đồng từ cổ phiếu HAI. Gần một năm từ cuối năm 2019 đến.
2020, ông thu 238 tỷ đồng từ mã GAB. Tháng 9 năm 2020 đến tháng 1 năm 2022.
Ông thu lợi 397 tỷ đồng từ mã FLC. Nửa đầu năm 2021, ông tiếp tục thu 44,5 tỷ đồng từ mã ART.
Việc thao túng cổ phiếu AMD.
Diễn ra trước khi Bộ luật hình sự năm 2015 có hiệu lực.
Thế nên ông Quyết phải chịu trách nhiệm hình sự với 4 mã còn lại, tổng tiền là 684 tỷ đồng.
Ông Quyết và bà Huế phải nộp lại số tiền thu lợi từ mã AMD.
Hành vi của nhóm ông Quyết được xác định là thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, rất nghiêm trọng.
Xâm phạm đến trật tự quản lý kinh tế của nhà nước về lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán, nhà chức trách cáo buộc.
Ông Quyết được xác định là chủ mưu, quyết định chỉ đạo thực hiện mở, quản lý sử dụng các tài khoản chứng khoán.
Quyết định chỉ đạo việc cấp khống tiền cho các tài khoản cho Bảo Huế quản lý sử dụng để thao túng năm mã chứng khoán.
Bà Huế thực hành tích cực nhất để giúp ông Quyết phạm tội.
Bà trực tiếp nhận chỉ đạo của anh trai để giao những người khác thực hiện nâng khống vốn góp của công ty Faros và đưa cổ phiếu này lên sàn chứng khoán.
Bà còn là người mua bán cổ phiếu hoặc giao cho người khác mở tài khoản, ký thủ tục chuyển tiền để thao túng thị trường chứng khoán.
Em gái ruột khác của ông Quyết là bà Nga, được xác định chỉ đạo toàn bộ việc cấp khống tiền cho các tài khoản do Huế quản lý để thao túng thị trường chứng khoán.
Theo cáo trạng, hiện các bị can và người liên quan tới vụ án nêu trên đã tự nguyện nộp khắc phục hậu quả thiệt hại tổng số tiền là hơn 195.
Tỷ đồng. Trong đó, riêng bị can Trịnh Văn Quyết nộp hơn 189,5 tỷ đồng.
Các bị can Nguyễn Thanh Bình, cựu phó tổng giám đốc FLC, nộp hơn 2,6 tỷ đồng.
Trần Thế Anh, cựu phó tổng giám đốc công ty First, nộp 1,1 tỷ đồng.
Lê Thành Vinh, cựu chủ tịch công ty, nộp hơn 596 triệu đồng.
Ngoài ra, nhiều bị can và người liên quan nộp từ vài chục triệu đến hơn.